Xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Liên quan đến cuộc xung đột tại Trung Đông, Israel hiện đã nối lại chiến dịch quân sự tại dải Gaza.
Trong bối cảnh những nỗ lực nhằm gia hạn lệnh ngừng bắn trước đó không đạt kết quả.
Quân đội Israel hôm qua cũng đã công bố bản đồ chi tiết giải Gaza, đánh dấu những khu vực an toàn.
Và kêu gọi người dân Palestine ở đây tuân thủ các chỉ dẫn để đảm bảo an toàn.
Người phát ngôn quân đội Israel cho hay bản đồ và các chỉ dẫn sẽ là hướng di chuyển an toàn.
Cho người dân Gaza trong giai đoạn tiếp theo của cuộc xung đột.
Đồng thời khẳng định Tel Aviv đang nỗ lực hết sức để phân biệt giữa dân thường và các nhóm vũ trang trong khu vực.
Lệnh ngừng bắn giữa Israel và Hamas kết thúc vào ngày hôm qua, ngày 1 tháng 12.
Sau khi Hamas không cung cấp danh sách các con tin sẽ được thả trước thời hạn đã định theo thỏa thuận.
Một giờ trước khi lệnh ngừng bắn kết thúc, Israel thông báo đánh chặn một số rocket phóng từ dải Gaza.
Trong khi đó, thì theo truyền thông Palestine, đã có 54 người ở dải Gaza thiệt mạng.
Kể từ khi giao tranh tái bùng phát. Việc chở hàng viện trợ và nhiên liệu tới Gaza qua cửa khẩu Rafah hiện cũng đã dừng lại.